Tiếp tục thông tin về vụ việc hàng trăm trẻ em ngộ độc thực phẩm xảy ra tại trường mầm non Xuân Nộn, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Theo Ủy ban nhân dân huyện, tính đến sáng nay, tổng số bệnh nhân đang điều trị là 192 em, 9 em đã chuyển tuyến, 23 em đã ra viện.
Hiện tình trạng sức khỏe của các em đều đã ổn định.
Tại khoa nhi Bệnh viện Đa khoa Đông Anh sáng nay, các bệnh nhân là trẻ mầm non bị ngộ độc do ăn buffet tại trường hôm 14 tháng 11 đang được điều trị tại đây đều trong tình trạng sức khỏe khá ổn.
Các bác sĩ, y tá và lãnh đạo huyện đã và đang tập trung mọi sức lực và vật lực để chăm sóc sức khỏe cho các cháu.
Con nhà em vào từ hôm 15 tháng 11. Hiện tại thì con nhà em sức khỏe đã ổn định ạ. Cháu hết sốt và cũng đỡ đi ngoài hơn.
Thật ra thì cái sự việc này cũng không ai mong muốn cả. Tôi cũng rất chia sẻ với nhà trường. Từ lúc cháu vào viện đến giờ thì các bác trên huyện, trên xã và nhà trường cũng luôn quan tâm.
Chúng tôi cũng chỉ mong muốn là các cơ quan tìm hiểu.
Xem nguyên nhân, rõ nguyên nhân để không còn những cái hiện tượng như thế này xảy ra nữa.
Các đồng chí lãnh đạo Sở Y tế, lãnh đạo huyện Đông Anh đã tập trung chỉ đạo chúng tôi bằng tất cả cái nguồn lực cho phép mà bằng mọi giá phải cứu chữa điều trị để tránh xảy ra tai biến cho các cháu.
Cho đến nay thì hầu như các cháu đã giảm được cái số lượng sốt, triệu chứng về đau bụng và số lần đi ngoài. Tạm thời chúng tôi bây giờ là các cháu là ổn định. Theo lãnh
Huyện Đông Anh, số trẻ nhập viện ban đầu là 15 cháu và tăng lên tất cả là 225 cháu. Hiện còn 191 cháu đang điều trị.
Nguyên nhân ban đầu do các chuyên gia y tế xác nhận là nhiễm trùng nhiễm khuẩn đường tiêu hóa do nhiễm khuẩn thức ăn.
Dự kiến ngày mai 19 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội sẽ cung cấp nguyên nhân chính thức của vụ việc.
Ngành chúng tôi cũng đã khẩn trương khi nắm được thông tin thì đã có cái tập trung chỉ đạo ngay đối với các cơ quan chuyên môn về ngay nhà trường.
Để nắm thông tin, hỗ trợ các cô giáo và cái giải pháp đầu tiên đó là tập trung phối hợp và đưa các cháu vào viện để nhập viện kịp thời.
Tiếp tục như vậy là bám sát từng giờ để tập trung các giải pháp và với cái mục đích vô cùng mà khẩn thiết nhất đó là đảm bảo tuyệt đối cho vấn đề về cái sự an toàn.
Về tính mạng cũng như sức khỏe của các cháu.
Phải nói đây là một cái bài học mà rất là đáng tiếc mà chúng.
Sẽ nghiêm túc để kiểm điểm và rút kinh nghiệm đối với các cấp các ngành.
Mặc dù cũng đã lường trước được để tập trung chỉ đạo bằng các đề án và cái công tác kiểm tra, nhưng mà đây là lĩnh vực hết sức nhạy cảm và rất dễ xảy ra.
Thế cho nên là chúng tôi cũng sẽ rút kinh nghiệm sâu sắc.
Sau khi vụ việc xảy ra, bên cạnh công tác điều trị bảo đảm sức khỏe cho các cháu.
Huyện Đông Anh cũng đã yêu cầu các cơ quan liên quan rà soát các hồ sơ pháp lý, điều kiện cơ sở vật chất, nhân lực hợp đồng cung ứng thực phẩm của các đơn vị cung cấp thực phẩm.
Để không để xảy ra những vụ an toàn thực phẩm như vừa qua trên địa bàn.